Tiếp tục cập nhật thông tin về vụ vỡ đập thủy điện Xe Pian Xe Namnoy tại Lào.
Sáng nay, ông Võ Văn Mừng, Chủ tịch Hội người Việt Nam tỉnh Atapu cho biết.
Theo báo cáo từ Sở Ngoại vụ tỉnh Atapu, số người Việt Nam sinh sống tại khu vực bị ảnh hưởng.
Của vụ vỡ đập thủy điện đều an toàn và đã được hỗ trợ lương thực gồm gạo, mì tôm, cá khô.
Hội cũng đang tích cực vận động cộng đồng người Việt Nam sống tại địa phương.
Huy động các nguồn lực để cứu trợ cho người dân tại 6 bản làng đang bị ngập lụt.
Tuy nhiên, con đường dân sinh vào khu vực đang bị chia cắt và chỉ có trực thăng mới đưa được hàng vào cho người dân.
Và đến thời điểm này, Hội người Việt Nam tại tỉnh Atapu đã hỗ trợ được gần 50 triệu đồng cho người dân.
Ngoài ra, theo thông báo từ Ủy hội sông Mekong, sau khi phân tích dữ liệu các trạm quan trắc.
Sự cố vỡ đập thủy điện Xe Pian Xe Nạm Nọi không gây ảnh hưởng tới Việt Nam.
Cũng theo một thông tin đáng chú ý.
Trước khi xảy ra hiện tượng sạt lở bất thường này, người dân ở khu vực hạ lưu cũng đã nhận được thông báo về sự cố của đập thủy điện.